Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên vừa khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, khám xét chỗ ở và bắt tạm giam Đào Bá Cường, trú phường 4, thành phố Tuy Hòa về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của cá nhân.
Ngày 16 tháng 10 năm 2022, Đào Bá Phi, một trong hai đối tượng gây ra nhiều vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn, bị tạm giữ 3 ngày tại nhà tạm giữ công an thị xã Đông Hòa để phục vụ công tác điều tra.
Sáng ngày 18 tháng 10, đối tượng bị giữ cùng phòng phát hiện Phi treo cổ tự vẫn, dù đã được đưa đi cấp cứu nhưng đối tượng đã tử vong.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, Công an thị xã Đông Hòa, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Phú Yên đã phối hợp với các lực lượng chức năng tổ chức điều tra, làm rõ nguyên nhân cái chết của Phi theo đúng quy định của pháp luật.
Phối hợp với chính quyền địa phương giải thích, vận động và tạo điều kiện để gia đình Phi cùng tham gia chứng kiến quá trình khám nghiệm tử thi, tiếp nhận thi thể của Phi để an táng.
Tuy nhiên, Đào Bá Cường là bố của Phi và gia đình không đồng ý, đưa ra những yêu cầu vô lý, trái quy định pháp luật nên các cơ quan chức năng đã tiến hành khám nghiệm tử thi, chôn cất Phi theo quy định.
Mặc dù đã được chính quyền địa phương và các cơ quan nhà nước có thẩm quyền giải thích và có văn bản trả lời, nhưng Đào Bá Cường vẫn cố tình không hợp tác, suy diễn nội dung diễn biến vụ việc, nhiều lần gây mất an ninh trật tự và cố tình xuyên tạc sự thật, tự ý viết, vẽ, tuyên truyền nhiều nội dung sai sự thật, làm ảnh hưởng đến uy tín của các cơ quan, tổ chức, danh dự, nhân phẩm của cá nhân, gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự, an toàn xã hội và sự tin tưởng của quần chúng nhân dân đối với nhà nước và chính quyền.
Khám xét chỗ ở của Đào Bá Cường, cơ quan công an đã thu giữ nhiều tài liệu tuyên truyền sai sự thật, xuyên tạc về sự việc trên.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và nghi làm giả sử dụng con dấu hoặc là tài liệu của cơ quan tổ chức, Trương Thị Lan Anh ở thành phố Đồng Hới vừa bị công an tỉnh Quảng Bình tống đạt các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam 4 tháng.
Quá trình đấu tranh, Công an tỉnh Quảng Bình đã làm rõ 15 nạn nhân ở Quảng Bình, Hà Tĩnh đã bị đối tượng Trương Thị Lan Anh lừa đảo chiếm đoạt gần 10 tỷ đồng.
Bằng thủ đoạn thường xuyên ăn mặc đẹp, đi xe sang, tìm cách tiếp cận và tạo lập các mối quan hệ để tiếp xúc làm quen, chụp hình, cắt ghép hình ảnh có liên quan với lãnh đạo ở trung ương và lãnh đạo các tỉnh, sau đó đưa ra những thông tin gian dối về việc bản thân có nhiều mối quan hệ, có khả năng chạy án, xin chuyển công tác.
Xin việc làm, đấu thầu công trình, nhận làm sổ đỏ. Khám xét chỗ ở của đối tượng, công an thu giữ nhiều tài liệu có liên quan đến hành vi phạm tội.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án bé gái 8 tuổi bị Nguyễn Võ Quỳnh Trang sinh năm 1995 bạo hành đến tử vong tại căn hộ chung cư ở quận Bình Thạnh.
Tại phiên tòa, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh cho rằng.
Xác định Thái có đồng phạm với Trang hay không.
Qua các chứng cứ, việc xét hỏi các bị cáo cho thấy nguyên nhân cái chết của bé gái là phù phổi cấp, sốc chấn thương.
Thời điểm bé gái bị đánh gây ra vết thương dẫn đến tử vong, Thái không có nhà, không có căn cứ xác định Thái có vai trò đồng phạm tội giết người.
Do đó, Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử giữ nguyên bản án sơ thẩm, tuyên Thái 8 năm tù về tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Tại tòa, Nguyễn Võ Quỳnh Trang tiếp tục khẳng định chấp nhận bản án tử hình của tòa sơ thẩm.
Sau khi hội ý, hội đồng xét xử cho biết sẽ nghị án kéo dài và tuyên án vào ngày 10 tháng 5 năm 2023. Thưa quý vị, bắt đầu từ chiều ngày hôm nay, người dân trên cả nước chính thức bắt đầu được nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 kéo dài tới 5 ngày.
Tình hình giao thông trong chiều ngày hôm nay tại Hà Nội như thế nào? Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau của nhóm phóng viên chúng tôi vừa thực hiện. Tuyến đường dẫn ra vành đai 2, thành phố Hà Nội. Ngay từ đầu giờ chiều, tình trạng ùn ứ đã xảy ra khá nghiêm trọng.
Tình trạng tương tự cũng xảy ra tại một số tuyến đường dẫn ra khu vực cửa ngõ thủ đô.
Để đảm bảo cho người dân đi lại thông suốt, lực lượng cảnh sát giao thông đã chủ động các phương án, trong đó tập trung vào khu vực các bến xe trọng điểm trên địa bàn thành phố.
Ngoài cái việc tuần tra kiểm soát như mọi khi thì sẽ được bố trí các cái lực lượng tại những cái nút giao thông.
Phức tạp. Ngoài ra tăng cường các tổ tuần tra kiểm soát từ một tổ thành 2 đến 3 tổ tại những cái nơi phức tạp.
Ngoài cái việc xử lý các cái việc vi phạm giao thông của đối với cả xe khách thì cũng đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên toàn tuyến.
Còn đây là hình ảnh trên tuyến đường vành đai 3. Do lượng phương tiện tăng đột biến nên tình trạng ùn ứ nghiêm trọng đã xảy ra.
Do vậy, để giải thoát ủn tắc, nhiều phương tiện cũng đã chọn phương án vi phạm.
Là đi vào làn khẩn cấp.
Khác với tình trạng trong nội đô, tại một số tuyến cao tốc như Pháp Vân, Cầu Rẽ, Hà Nội, Hải Phòng.
Dù lưu lượng có gia tăng hơn nhiều so với ngày thường nhưng không xảy ra tình trạng ùn ứ.
Tuy vậy, các lực lượng chức năng cũng đã chủ động các phương án phân luồng trên tuyến.
Tùy từng trường hợp cụ thể xảy ra tại tuyến địa bàn nào.
Thì chúng tôi sẽ có cái phương án trao đổi thông tin với cả phòng cảnh sát giao thông của địa phương đó.
Phương án là phân luồng từ xa, ví dụ khi mà xảy ra việc mà ùn tắc trên cao tốc.
Thì sẽ có cái phương án để phân luồng từ xa để những xe đấy không đi vào cao tốc nữa.
Tại cái thời điểm xảy ra ùn tắc và khi xe lưu thông được rồi.
Thì chúng tôi sẽ có cái trao đổi lại thông tin để tiếp tục cho xe di chuyển vào cao tốc.
Cử cán bộ kỹ thuật ứng trực tại các trạm thu phí để xảy ra xử lý những tình huống.
Sự cố về lỗi kỹ thuật đối với công tác thu phí ETC.
Và trong trường hợp là những cái xe mà không may là đi nhầm vào đường.
Và đi nhập vào đường thì cũng phải có lực lượng là dán thẻ kịp thời.
Theo dự báo, trong chiều tối ngày hôm nay, lưu lượng sẽ tiếp tục gia tăng.
Tại các tuyến cao tốc trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Lực lượng chức năng sẽ tiếp tục tổ chức ứng trực 100% quân số.
Đảm bảo cho người dân đi lại thông suốt, an toàn.
Thưa quý vị, từ 106 kg bột thuốc lắc, đối tượng Trí Cá Voi và đồng bọn.
Đã pha trộn với các chất bột hóa học khác để bào chế ra hơn
Kg thuốc lắc thành phẩm dạng viên đem đi tiêu thụ tại nhiều điểm.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh thành phố khác.
Thu lợi bất chính hàng chục tỷ đồng.
Đường dây bào chế mua bán sản xuất thuốc lắc này vừa bị công an tp Hcm triệt phá.
Đây là chiến công của Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Chào mừng kỷ niệm 48 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an Thành phố Hồ Chí Minh xác định.
Từ khoảng cuối năm 2021, đối tượng Trí Cá Voi đã móc nối.
Với các đối tượng người Việt Nam định cư tại Pháp để đặt mua bột thuốc lắc.
Sau đó, lợi dụng dịch vụ bưu điện chuyển phát nhanh quốc tế.
Giao hàng dưới hình thức giao hàng tận nơi để vận chuyển về thành phố Hồ Chí Minh.
Cất giấu, bào chế ma túy thành phẩm.
Căn cứ các tài liệu, chứng cứ thu thập được.
Ngày 20 tháng 4 năm 2023, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bắt giữ toàn bộ các đối tượng trong đường dây.
Tiến hành khám xét khẩn cấp các địa điểm là chỗ ở.
Nơi cất giấu, bào chế, đóng gói thuốc lắc của các đối tượng.
Phát hiện thu giữ hơn 16.000 viên thuốc lắc thành phẩm.
Hàng trăm kg chất hóa học các loại là nguyên liệu để pha trộn, bào chế thuốc lắc.
Nhiều máy móc phương tiện và các tang vật khác có liên quan.
Đáng chú ý, tại một địa điểm khám xét trên địa bàn quận 4.
Công an tp Hcm phát hiện một căn phòng có bố trí nhiều máy móc.
Dụng cụ thí nghiệm hóa học được đối tượng Trí Cá Voi sử dụng làm nơi nghiên cứu sản xuất thuốc lắc.
Mở rộng truy xét, ngay trong đêm ngày 20 tháng 4.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hcm tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của 16 đối tượng.
Đều cư trú tại thành phố Hồ Chí Minh, phát hiện thu giữ số lượng lớn ma túy các loại và nhiều tăng vật có liên quan.
Đến nay, Công an tp Hcm đã triệt phá toàn bộ đường dây mua bán, bào chế.
Đóng gói thuốc lắc do đối tượng Trí Cá Voi cầm đầu, bắt giữ 21 đối tượng.
Thu giữ hơn 18.000 viên ma túy tổng hợp, 900 gram ketamin, 120 gói nước vui và 21 gói chứa chất tinh thể không màu.
Và các viên nén các loại, cùng toàn bộ phương tiện, thiết bị nguyên liệu để phục vụ quá trình bào chế.
Nghiên cứu sản xuất thuốc lắc.
Bên cạnh đó, đã kịp thời ngăn chặn, không để các đối tượng nghiên cứu, sản xuất thành công thuốc lắc ngay tại địa bàn thành phố.
Rút kinh nghiệm từ đợt bùng phát dịch sau kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5 của năm 2022.
Thì năm nay, ngành y tế tp hcm chủ động các phương án ngăn chặn Covid-19, bảo vệ sức khỏe cộng đồng.
Sở Y tế thành phố yêu cầu các đơn vị tổ chức sự kiện tập trung đông người phải thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Các cơ sở y tế phải sẵn sàng phương án ứng phó với tình huống xấu nhất có thể xảy ra.
Ghi nhận tại bệnh viện Lê Văn Thịnh, thành phố Thủ Đức đang tiếp nhận 8 bệnh nhân.
Trong đó có một bệnh nhân nặng phải thở máy, đa số là những người có bệnh nền, phụ nữ mang thai.

Thì tập trung vô các cái đối tượng như là phụ nữ có thai này, thứ hai người lớn tuổi có bệnh nền.
Nhất là bệnh nền của tiểu đường với tăng huyết áp.
Tại Bệnh viện Thống Nhất, trong vòng 2 tuần nay có khoảng 20 bệnh nhân nhập viện.
Đối tượng thường là người cao tuổi, độ tuổi trên 80 tuổi chiếm 30%, đa số bệnh nhân đều có bệnh lý nền.
Khi mà một bệnh nhân cao tuổi, đa bệnh lý mà nhiễm Covid.
Thì khi mà nhiễm Covid nó làm thay đổi hệ thống miễn dịch của cơ thể.
Nó làm bùng lên những cái đợt cấp của những bệnh lý.
Khi mà cái bệnh nhân trên nền bệnh nhân Covid thì những cái rối loạn nó thay đổi.
Thì để làm bùng những cái bệnh lý đó.
Và bệnh nhân trở nặng hay bệnh nhân đe dọa mạng sống.
Hay là bệnh nhân cần phải hỗ trợ những máy móc.
Thường là những bệnh nặng của những cái bệnh lý đó.
Hơn là cách đây như là Covid đỉnh điểm ở bệnh viện của thành phố trước đây.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm HCDC.
Hiện nay thành phố đã triển khai.
Các phương án bảo vệ nhóm nguy cơ.
Đồng thời cũng tổ chức triển khai tiêm vaccine covid mười chín.
Tại nhiều điểm xuyên lễ để khuyến khích người dân tăng cường ý thức phòng chống dịch.
Bên cạnh đó, các bác sĩ cũng khuyến cáo các biện pháp 2K.
Khi vui chơi dịp lễ, đặc biệt là cần bảo vệ người cao tuổi.
Phải bảo vệ và bảo vệ bệnh nhân, tất cả những bệnh nhân cao tuổi.
Thì khi mà tiếp xúc với một cái ra môi trường ngoài thì nhớ.
Đeo khẩu trang không chỉ ở những nơi mà vắng người.
Kể cả không chỉ ở nơi đông người.
Kể cả những người vắng.
Và đặc biệt là phải khám bệnh thường xuyên.
Để phòng ngừa những cái biến chứng của những bệnh lý nền.
Để khi mà có biến chứng chúng ta phải xử lý kịp thời.
Và thứ ba, đối với người cao tuổi.
Khi mà có biểu hiện nhiễm Covid.
Thì cố gắng thì mình phải cố gắng là phải thông báo cho địa phương ngay.
Không chủ quan nhưng cũng không nên quá lo lắng.
Là thông điệp mà Bộ Y tế, Sở Y tế Tp hcm.
Đang chuyển tải đến người dân. Ủy ban.
Dân thành phố cũng có văn bản yêu cầu các sở ban ngành.
Khẩn trương triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Ngay cả trong các ngày lễ.
Trong bối cảnh số ca mắc Covid 19 đang tăng.
Trong khi đó, miễn dịch cộng đồng đang giảm dần.
Thì việc tự bảo vệ bản thân.
Tiêm đủ mũi vaccine chính là biện pháp tốt nhất.
Bảo vệ bản thân và gia đình trước nguy cơ mắc bệnh.
Dự kiến từ ngày 28 tháng 4 đến ngày 3 tháng 5 năm nay.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất sẽ đón gần 756.000 lượt khách.
Năm nay lượng du khách quốc tế tới thành phố Hồ Chí Minh sẽ tăng cao.
Sau nhiều năm phải hạn chế đi lại do ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Trước lượng khách tăng dự kiến là 32,79% so với cùng kỳ năm ngoái.
Thì sân bay Tân Sơn Nhất đã kích hoạt các phương án đảm bảo an ninh an toàn.
Cũng như đáp ứng nhu cầu đi lại của hành khách.
Trong cao điểm giỗ tổ Hùng Vương và lễ 30 tháng 4 1 tháng 5 năm nay.
Những ngày này, du khách từ các nước trên thế giới.
Nhập cảnh vào thành phố Hồ Chí Minh ngày một cao hơn.
Để tạo sự thuận lợi nhanh chóng cho du khách.
Công an cửa khẩu Tân Sơn Nhất đã nỗ lực hết mình.
Duy trì liên tục các ca trực, đảm bảo đủ quân số.
Tuyệt đối không có bất cứ giây phút lơ là chủ quan.
Phải làm sao vừa giải quyết thủ tục cho du khách một cách nhanh nhất.
Mà vẫn không có bất cứ sai sót nào.
Đội trưởng đội thanh tra, Trần Văn Dũng, trú tại huyện Châu Đức, đội phó đội thanh tra giao thông số 8, Võ Thanh Liêm, trú tại thành phố Vũng Tàu, thanh tra viên.
Qua khám xét các địa điểm có liên quan, căn cứ những tài liệu đã thu được, cơ quan công an cũng đã xác định nhóm đối tượng đưa hối lộ với mục đích được tạo thuận lợi trong quá trình vận chuyển hàng hóa, gồm 8 chủ doanh nghiệp kinh doanh vận tải trên địa bàn tỉnh.
đặc biệt không để bỏ lọt tội phạm trong suốt quá trình giải quyết xuất và nhập cảnh
đặc biệt không để bỏ lọt tội phạm trong suốt quá trình giải quyết xuất và nhập cảnh
trong cuộc làm rõ trần thị quyên chú tại huyện vũ thư đã cho mười người vay tiền với lãi suất là một trăm linh tám đến bốn trăm bốn mươi một năm hiện công an huyện vũ thư đang tiếp tục điều tra mở rộng
Số website hay là mạng xã hội như là Facebook, nhiều đối tượng đã tung ra chiêu trò ghép đi chung xe và tiện chuyến đi xe ghép với những lời mời hấp dẫn, nhưng thực tế lại là những cái bẫy để lừa người có nhu cầu.
số website hay mạng xã hội như facebook nhiều đối tượng đã tung ra chiêu trò ghép đi chung xe và tiện chuyến đi xe ghép với những lời mời hấp dẫn những cái bẫy để lừa người có nhu cầu

Khóa xe ghép chuyến trên mạng xã hội sẽ ra một loạt những hội nhóm kín, nhóm mở về các chuyến xe ghép từ các thành phố lớn đi các tỉnh và ngược lại.
Có nhà xe, cá nhân không đăng công khai mà chỉ quảng cáo và để lại số điện thoại, đề nghị inbox, nhắn tin riêng. Sau khi dụ được nạn nhân chuyển tiền trước thì chúng biến mất.
Tôi thì ở Hải Dương, mà quá trình từ Hà Nội về Hải Dương mà bị bỏ bom xe thì đó là một quá trình khá là khó khăn với tôi khi mà tôi đã cọc tiền cho người ta và xe đến không đúng hẹn.
Để tránh trường hợp này thì tôi thường không cọc trước mà phải biết rõ được là chính chủ xe, xe về đâu, đi đâu về đâu và rõ hãng xe. Đó là cái cách mà tôi phòng chống khi mà bị lừa đảo khi mà đặt xe về quê.
Mức giá của hai sản phẩm này hiện lần lượt là 14.820 đồng một ký và 14.770 đồng một ký.
Tiếp đến là thép Việt Ý với thép cuộn CB 240 giảm 380 đồng một ký xuống mức 14.620 đồng một ký, nhưng tăng 50 đồng một ký đối với thép thanh vàng D10 CB 300 lên mức 15.300 đồng một ký.
Tương tự, thép Hòa Phát tại miền Nam giảm 130 đồng một ký đối với thép cuộn CB 240 nhưng tăng 200 đồng một ký với thép thanh vằn D10 CB 300.
Như vậy, hai sản phẩm này hiện có giá lần lượt là 14.920 đồng một ký và 15.550 đồng một ký.
Theo Hiệp hội Thép Việt Nam, nguyên nhân việc giá thép liên tục giảm trong thời gian qua do nhu cầu thép toàn cầu sụt giảm.
Nhất là ở các khu vực Mỹ, EU và Trung Quốc chưa thấy tín hiệu kiểm soát được lạm phát.
Trong khi nhu cầu tiêu thụ thép trong nước sụt giảm mạnh, khiến doanh nghiệp sản xuất phải hạ giá bán để đẩy nhanh hàng tồn kho.
Bên cạnh đó, giá các nguyên liệu đầu vào cho sản xuất thép cũng đang có xu hướng giảm.
Sáng ngày 28 tháng 4 tại Trung tâm Thương mại Gigamall Thành phố Hồ Chí Minh, Hội Doanh nghiệp hàng Việt Nam chất lượng cao.
Đã khai mạc lễ hội nông sản đặc sản vùng miền 2023 với hơn 1.000 sản phẩm đến từ 20 tỉnh thành trên cả nước.
Lễ hội kéo dài từ nay đến hết ngày 2 tháng 5, khi người dân kết thúc kỳ nghỉ lễ.
Đây là nơi hội tụ của hơn 1.000 loại nông đặc sản, sản phẩm chất lượng cao, đạt tiêu chuẩn Việt Nam như.
OCOP từ 3 đến 5 sao.
Sản phẩm VietGAP, hữu cơ, chỉ dẫn địa lý, sản phẩm nông thôn tiêu biểu cấp tỉnh, sản phẩm có tiêu chuẩn HACCP, ISO, hàng Việt Nam chất lượng cao. Tôi nghĩ một trong.

theo đó các hãng đã điều chỉnh giá vé tăng giao động từ hai mươi bốn mươi

giá bán ngày lễ từ hai mươi tám ba mươi tháng bốn là hai trăm sáu mươi năm đồng

cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại